Nhằm bảo đảm an toàn cho học sinh trong trường học, nhất là không để xảy ra sự việc đáng tiếc tương tự như vụ việc tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay tại hội nghị giao ban trực tuyến công tác tháng 5 và 5 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Ubnd tp Hà Nội đã yêu cầu phải ra soát cắt tỉa cây xanh trong trường học, không để gây nguy hiểm cho học sinh.
Gần 2.000 trường học trên địa bàn thành phố sẽ phải giả soát lại toàn bộ hệ thống cây xanh trong nhà trường.
Nhất là không để xảy ra sự việc tương tự đáng tiếc như vừa qua tại trường trung học cơ sở Bạch Đằng, quận 3, tp hcm.
Khiến một học sinh tử vong và nhiều học sinh khác bị thương do cây phượng bất ngờ bị đổ.
Qua sự việc vừa rồi, các đại biểu Quốc hội cho rằng nhà trường cần đặc biệt quan tâm hơn nữa đến vấn đề cây xanh an toàn.
Đó cũng là một cái tiếng chuông cảnh báo phải nói là rất đáng phải lưu tâm.
Để cho tất cả các trường phải thường xuyên phải xem xét lại.
Vấn đề an toàn từ cây cối, từ tường, rồi từ hồ nước, vân vân xung quanh trường và trong khuôn viên của trường.
Ở cái môi trường đô thị là cái nơi mà để trồng những cái cây là rất cần thiết.
Nhưng trồng cây gì ở trong môi trường đó, ở môi trường nhà trường nó để nó an toàn ấy.
Thì phải có sự tư vấn của những cái nhà khoa học.
Cần phải có một cái hệ thống.
Chứ không phải chỉ là muốn trồng cây gì thì trồng, đúng không ạ?
Và ở đô thị thì trồng cái gì?
Còn ở vùng nông thôn thì trồng cái gì?
Ngoài việc bảo đảm an toàn cho các em học sinh tại nhà trường.
Thì an toàn cho nhân dân cũng rất quan trọng.
Một số cây xanh trên các tuyến phố cũng đã được thành phố chỉ đạo cắt tỉa hàng năm.
Hạn chế cây đổ trong mùa mưa bão.